Liên quan tới hiện tượng hàng trăm mét đường thuộc dự án đường Hồ Chí Minh đoạn tránh thị trấn Chư Sê, huyện Chư Sê, Gia Lai vừa mới hoàn thành đã hư hỏng nghiêm trọng.
Ban Quản lý Dự án 6 Bộ Giao thông Vận tải mới đây đã ra quyết định tạm dừng phân công công tác đối với hai cá nhân có liên quan trực tiếp tới công tác điều hành dự án.
Cụ thể, Ban Quản lý Dự án 6 tạm dừng phân công công tác đối với ông Nguyễn Kiều Hưng, Phó Giám đốc Ban Quản lý, để tập trung chỉ đạo điều hành công tác khắc phục hiện tượng hư hỏng tại nền đường.
Mặt đường đoạn km 10+200 đến km 10+330 dự án đường Hồ Chí Minh đoạn tránh Chư Sê Gia Lai.
Ngoài ra, ông Phan Tất Thành, trưởng phòng điều hành dự án 4, Ban quản lý dự án 6 cũng bị tạm dừng nhiệm vụ trưởng phòng để thường trực tại hiện trường sửa chữa.
Trước đó, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đã yêu cầu các đơn vị liên quan tổ chức kiểm điểm, xử lý trách nhiệm đối với các tổ chức cá nhân liên quan đến sự cố dự án đường Hồ Chí Minh đoạn tránh Chư Sê, tỉnh Gia Lai bị hư hỏng sụt lún.
Nứt toác nghiêm trọng.